Rất vui được gặp lại quý vị khán giả trong chương trình Dân tộc miền núi của truyền hình Nhân dân.
Quý vị khán giả thân mến, những năm qua, thực hiện chủ trương chính sách dân tộc của Đảng.
Nhà nước về giảm nghèo bền vững ở vùng dân tộc thiểu số, nhận thức sâu sắc về vị trí.
Vai trò, tầm quan trọng của kinh tế tập thể, huyện Văn Yên, tỉnh Yên Bái đã đẩy mạnh phát triển mô hình hợp tác xã.
Từ đó góp phần thúc đẩy quá trình chuyển đổi cơ cấu kinh tế tại địa phương và tạo công ăn.
việc làm cho người lao động, phần lớn trong đó là đồng bào dân tộc thiểu số.
Đến năm 2023, khu vực kinh tế tập thể của tỉnh Yên Bái, nòng cốt là các hợp tác xã.
Tiếp tục có bước phát triển cả về số lượng và chất lượng.
Trong năm 2023, tỉnh Yên Bái có hơn 700 hợp tác xã và hơn 5.400 tổ hợp tác.
Các hợp tác xã đã giải quyết việc làm thường xuyên cho 9.600 lao động.
Với thu nhập bình quân đạt 5,3 triệu đồng một người một tháng.
Liên kết hàng nghìn hộ nông dân trong sản xuất, góp phần xóa đói, giảm nghèo bền vững.
Là huyện vùng cao của tỉnh Yên Bái với gần 50% đồng bào dân tộc thiểu số.
Trong những năm qua, huyện Văn Yên đã thực hiện hiệu quả các nghị quyết chính sách về giảm nghèo.
Xác định trọng tâm là thay đổi phương thức sản xuất, xây dựng phát triển các mô hình hợp tác xã.
Từng bước hình thành tư duy kinh tế trong sản xuất nông nghiệp.
Phát triển nông nghiệp gắn với du lịch để từng bước thoát nghèo, vươn lên làm giàu.
Cải thiện đời sống bà con đồng bào dân tộc thiểu số. Huyện rất quan tâm.
với trên bốn hai trăm linh thành viên trong đó có một trăm ba mươi chín thành viên mới
Trong đó thì có 139 thành viên mới và tổng số vốn đăng ký là trên 406 tỷ đồng.
Tổng số lao động thường xuyên ở trong các hợp tác xã là trên 1.500 người.
Các hợp tác xã thì hoạt động đa dạng trong các lĩnh vực.
Hợp tác xã Dịch vụ Nông nghiệp Huỳnh Phát chính thức được thành lập năm hai nghìn mười.
Khi đó, hợp tác xã có 7 thành viên.
Chàng thanh niên dân tộc Tày Nguyễn Văn Huỳnh là giám đốc.
Hợp tác xã chuyên sản xuất các loại bếp nóng lạnh, nồi hơi, nồi chưng cất tinh dầu.
Máy cấy lúa không động cơ.
Trong đó, tiêu biểu là sáng chế bếp đun củi nóng lạnh Huỳnh Phát.
Sinh ra và lớn lên ở huyện vùng cao Văn Yên, tỉnh Yên Bái.
Trong một gia đình thuần nông nghèo có 5 anh chị em, Huỳnh là con út trong gia đình. Từ khi còn nhỏ.
Huỳnh thường chứng kiến gia đình và bà con trong bản đun nấu bằng bếp củi.
Nhiệt dùng thì ít mà nhiệt thừa thì nhiều.
Với bản tính ham học hỏi, lòng kiên trì.
Chàng thanh niên dân tộc Tây Nguyễn Văn Huỳnh đã quyết định tìm tòi.
Sáng chế ra bếp đun củi nóng lạnh, hoạt động nhờ tận dụng nhiệt thừa.
Bắt đầu nghiên cứu từ năm 2012, sau một thời gian mầy mò, tìm tòi và thử nghiệm.
Đến năm 2016, anh Nguyễn Văn Huỳnh đã cho ra đời sản phẩm bếp Huỳnh Phát.
Sản xuất bằng chất liệu inox cứng, chịu được nhiệt cao.
Khi mà có ý tưởng rồi thì tôi bảo tôi đi ra ngoài, tôi nhờ các cái xưởng cơ khí khác để người ta gia công thử.
Thì trong quá trình làm như vậy thì cũng trải qua rất là nhiều những cái khó khăn, thay đổi.
Sẵn sàng lúc mới tôi mới làm tôi đưa ra và tôi cho người nhà, trước tiên là cho người nhà đã cho dùng thử.
Khi mà người nhà dùng thử rồi cảm thấy nó hiệu quả, cảm thấy nó ổn định thì tôi bắt đầu được phát triển dần dần.
Và cho hàng xóm dùng trong quá trình dùng như vậy thì người ta vừa được dùng thử.
Vừa được đánh giá cái chất lượng, cái tính hiệu quả của nó như nào.
Và người ta lại cho tôi những cái ý kiến đóng góp để tôi hoàn thiện hơn.
Và cứ dần dần dần dần như vậy là cái sản phẩm này tôi đa số tôi làm theo kiểu là hình thức truyền miệng.
Tôi làm cùng với Huỳnh từ 2015, lúc đầu khó khăn cũng bươn chải.
Anh em cũng phải nói là vắt óc suy nghĩ một thời gian khá dài.
4 năm dạo đây là được bà con tin cậy, người ta dùng truyền tay, người ta dùng rất nhiều bếp.
Đặc biệt là mấy năm nay, được 2 năm nay là chuyển đi Lạng Sơn với lại trên Bắc Kạn.
Là mình thấy nguồn hàng.
Bà con rất tin cậy dùng cái mặt hàng này.
Nếu như các loại bếp điện đòi hỏi dòng điện ổn định và chỉ sử dụng được tại những nơi có mạng lưới điện.
Bếp sử dụng năng lượng mặt trời phụ thuộc vào tình hình thời tiết.
Thì bếp đun củi nóng lạnh do anh Nguyễn Văn Huỳnh sáng chế, hoàn toàn tự chủ về nguồn nguyên liệu.
Bếp đun củi bình thường, tận dụng nhiệt thừa đun nấu, vừa có nước nóng sử dụng cho sinh hoạt.
Vừa giúp tiết kiệm nhiên liệu, bảo vệ môi trường.
Đặc biệt, nước được giữ nóng lâu hơn. Cái bếp đun củi nóng lạnh Huỳnh Phát này hoạt động như nguyên lý đối lưu nhiệt tự nhiên, tức là nó giống như kiềng ba chân của chúng ta đun hàng ngày ấy, thì bình thường.

Học tập và làm theo đạo đức phong cách Hồ Chí Minh ở trong năm qua thì chúng tôi đánh giá rất cao, mặc dù có điều kiện phát triển kinh tế xã hội nói chung có những vấn đề khó khăn.
Nhưng mà đối với hợp tác xã Hoành Phát.
Thì các bạn ấy đã phát huy được cái năng lực của tuổi trẻ.
Đã tiếp cận và đã tạo ra cái doanh thu cũng như là phát triển.
Từ đó nó cũng có nhiều cái phần đóng góp trong cái xây dựng của quê hương xã An Thịnh.
Hiện nay, Hợp tác xã Dịch vụ Nông nghiệp Huỳnh Phát có trên 40 đại lý ở các tỉnh miền núi phía Bắc.
Không chỉ tạo công ăn việc làm ổn định cho bản thân, anh em trong gia đình.
Mà đáng mừng hơn là mang lại thu nhập ổn định cho bà con, thanh niên địa phương cùng các đại lý.
Tôi làm 7, 8 năm nay rồi, làm về vỏ, về bình.
Rất yêu thích nghề này, đối với tôi là sức khỏe hay là phù hợp với cái nghề của tôi.
Hiện tại thì hợp tác xã có tổ chức những buổi đào tạo riêng ở tại hợp tác xã.
Và bên em thì có thành lập bên hội công đoàn, bên thanh niên, bên liên minh thì.
Các hội thì có tổ chức những cái buổi tập huấn, những buổi giao lưu học hỏi.
Để có thể phát triển được thêm những cái năng lực cũng như là những cái giao lưu xã hội đối với cho anh em trẻ nữa.
Với những sáng chế và nỗ lực của mình nhằm cải thiện đời sống, phát triển kinh tế.
Trong những năm qua, anh Nguyễn Văn Huỳnh đã được trao tặng nhiều giải thưởng.
Như nhà khoa học của nhà nông 2022, nhà sáng tạo trẻ.
Gương mặt thanh thiếu niên tiêu biểu của tỉnh Yên Bái năm hai nghìn.
Bằng khen Festival sáng tạo trẻ toàn quốc.
Đây là động lực để anh Nguyễn Văn Huỳnh không ngừng sáng tạo, sáng chế, giúp ích cho cuộc sống cộng đồng.
Để hợp tác xã dịch vụ nông nghiệp Huỳnh Phát trở thành một trong những lá cờ đầu.
Về phát triển kinh tế tập thể, hợp tác xã của tỉnh Yên Bái.
Xã Đại Sơn là một trong những vùng trọng điểm về sản xuất các sản phẩm từ cây quế của huyện Văn Yên, tỉnh Yên Bái.
Giờ đây đang ngày càng thay da đổi thịt.
Xã Đại Sơn chủ yếu là người dân tộc thiểu số. Trong.
Trong đó, đồng bào Dao chiếm hơn 70% dân số.
Là người con dân tộc Giao sinh ra và lớn lên ở vùng đất Đại Sơn, huyện Văn Yên.
Anh Lý Hai hiện là chủ nhiệm hợp tác xã Bình An, hợp tác xã chuyên thu mua và sơ chế vỏ quế.
Tất cả các thành viên hợp tác xã đa phần là đồng bào dân tộc thiểu số, sinh sống trên địa bàn huyện.
Họ cùng lên kế hoạch, tham gia mô hình sản xuất và hơn hết là tâm huyết, gắn bó.
Hiểu hơn ai hết về cây quế. Trước tiên anh em thành lập hợp tác xã cũng chủ trương là chủ yếu là nâng cái giá trị của cây quế lên.
hợp tác xã bình an hợp tác xã bình an hợp tác xã bình an
Và làm theo chỉ dẫn của khách hàng. Văn Yên là huyện có diện tích quế lớn nhất tỉnh Yên Bái và chất lượng quế tốt.
Từ nhiều năm nay, cây quế trở thành cây trồng chủ lực gắn bó, nuôi sống và giúp hàng nghìn hộ dân nơi đây vươn lên và từng bước thoát nghèo, làm giàu.
Các hoạt động sản xuất, chế biến sản phẩm quế.
Đã tạo việc làm, thu nhập ổn định cho hàng nghìn lao động đồng bào dân tộc thiểu số.
Bên cạnh sản phẩm quế, Hợp tác xã Bình An còn phát triển các mô hình trồng dược liệu.
Nhận thấy ở địa phương có nguồn cây dược liệu tự nhiên phong phú, đa dạng về chủng loại, nhiều dược liệu quý hiếm.
Cũng nhận thấy ra cái đấy cũng là một cái phần thế mạnh và tạo nên thu nhập cho thành viên hợp tác xã.
Nên là tôi cũng quyết định là đẩy sang một phần của.
Thành viên hợp tác xã và một phần của anh em là một phần chuyển sang là sản xuất dược liệu.
Chủ yếu về các bài thuốc dân gian cổ truyền của người Dao đỏ.
Người Dao chúng tôi có rất nhiều bài thuốc nam.
Chúng tôi được sinh ra, lớn lên và khỏe mạnh từ chính những bài thuốc cổ truyền đó.
Tôi được học nghề làm thuốc từ khi còn bé.
Mỗi bài thuốc của người Dao chúng tôi có thể được làm từ hàng chục, hàng trăm loại dược liệu khác nhau.
Những bài thuốc đó không chỉ là niềm tự hào.
Mà còn là nguồn sinh kế, góp phần ổn định cuộc sống của biết bao thế hệ người Dao chúng tôi.
Cùng đồng bào thay đổi, cùng đồng bào thoát nghèo.
Đó là tâm niệm của ông Nguyễn Mạnh Hà, hiện là giám đốc của Hợp tác xã Nông nghiệp và Du lịch Nà Hẩu.
Thành viên trong hợp tác xã chủ yếu là các hộ gia đình, đồng bào dân tộc Mông.
Hợp tác xã nông nghiệp và du lịch Nà Hẩu phát triển du lịch cộng đồng dựa trên gìn giữ bản sắc văn hóa dân tộc Mông.
Kết hợp với nuôi cá tầm nước lạnh bằng nguồn nước sạch chảy ra từ những cánh rừng nguyên sinh.
Ban đầu chúng tôi có 6 thành viên, bao gồm các cái thanh niên bản địa và những người yêu Nà Hẩu.
Và cho đến nay thì hợp tác xã đã có 17 thành viên.
Trong đó thì là gồm các cái hộ là người lân cận ở đây.
Họ cũng bắt đầu học theo và cùng chúng tôi làm.
Bước đầu là cũng đã có sự nhân rộng đối với lại bà con nhân dân để phát triển.
Mà hiện tại giờ các cái mô hình cá tầm mà làm phát triển cùng các hợp tác xã.
Hiện tại giờ là cũng có gần 20 các hộ cùng làm theo và đem lại hiệu quả kinh tế rất là cao.
Bên cạnh đó thì các cái mô hình dịch vụ homestay cũng kết hợp với hợp tác xã để cùng phát triển.
Hợp tác xã Nông nghiệp và Du lịch Nà Hẩu chính thức thành lập năm hai nghìn.
2019, với 24 lồng cá, hiện nay sản lượng bình quân đạt 30 tấn một năm.
Đồng thời, đây còn là địa điểm để nhiều đoàn du khách đến tham quan, trải nghiệm, thưởng thức các món ăn từ cá tầm Nà Hẩu.
Sản phẩm cá tầm của Hợp tác xã Nông nghiệp và Du lịch Nà Hẩu đã được chứng nhận ô cốp và có mặt ở nhiều tỉnh thành trong cả nước.
Với hoạt động sản xuất kinh doanh hiệu quả, không chỉ mang lại nguồn thu lớn.
Mà hợp tác xã đã tạo việc làm ổn định cho.
Nhiều lao động địa phương.
Chúng tôi đã tiếp cận được ban đầu cái vốn chương trình mục tiêu quốc gia để bớt khó khăn về cái nguồn vốn ban đầu.
Chúng tôi mới bắt đầu khởi nghiệp.
Nhưng mà với cái thành công trong 4 năm vừa rồi thì cũng đã mở ra được con đường.
Bởi vì ở đây thì cũng đã có khoảng độ một chục hộ cũng đã lập các cái tổ hợp tác hoặc là các hộ gia đình.
Mỗi hộ nuôi vài nghìn con, cũng có hộ đã nuôi đến được hàng vạn con.
Hiện nay thì là bà con cũng đang là rất là phấn khởi làm theo.
Với sự phát triển không ngừng của các mô hình hợp tác xã trên toàn tỉnh Yên Bái.
Đã đóng góp quan trọng trong phát triển kinh tế.
Giúp đồng bào dân tộc thiểu số vươn lên xóa đói, giảm nghèo, xây dựng cuộc sống ấm no.
Hạt nhân của những mô hình hợp tác xã là những tấm gương tiêu biểu trong cộng đồng dân tộc thiểu số.
Sự mạnh dạn, dám nghĩ, dám làm không chỉ giúp họ hiện thực hóa ước mơ của mình.
Đồng thời góp phần lan tỏa những giá trị tốt đẹp cho cộng đồng.
Để chung tay xây dựng quê hương Yên Bái ngày càng giàu đẹp, phát triển hơn. Thưa quý vị khán giả.
Những năm qua, kinh tế xã hội vùng đồng bào dân tộc thiểu số và miền núi của tỉnh Yên Bái.
Có bước đổi thay tích cực, đời sống vật chất và tinh thần của người dân được nâng lên.
Xây dựng nông thôn mới là điểm sáng của khu vực Tây Bắc.
Để có được những thành quả đó là sự đóng góp tích cực của đội ngũ.
Những người có uy tín trên tất cả các lĩnh vực đời sống kinh tế xã hội tại cơ sở.
Và trong phần cuối của chương trình ngày hôm nay.
Chúng tôi sẽ giới thiệu đến quý vị khán giả một chân dung như thế.
Với người dân ở xã Nà Hẩu, huyện Văn Yên, tỉnh Yên Bái, ông Giàng Trẩn Dìn từ lâu được bà con đồng bào dân tộc ở đây yêu quý và vô cùng tin tưởng.
Cũng như nhiều bản làng miền núi khác, Nà Hẩu là xã vùng cao còn nhiều khó khăn với chủ yếu đồng bào dân tộc Mông sinh sống.
Nhận thức rõ trách nhiệm và vai trò của mình, ông Giàng Trẩn Dìn luôn tận tâm, mẫu mực trong công tác tuyên truyền.
Vận động bà con thực hiện đúng chủ trương của Đảng, chính sách, pháp luật của nhà nước, tích cực tham gia các phong trào thi đua yêu nước.
Đối với người dân thì nói chung là cái trình độ vẫn còn hạn chế và bà con thì nhiều người vẫn còn chưa biết đến nhiều, nên là về rất hạn chế về những cái tuyên truyền.
Nên là nhiều lúc chúng tôi phải trực tiếp để mà hướng dẫn bà con và tuyên truyền trực tiếp cho bà con để giới thiệu cho bà con về những cái kết quả.
Và cái hậu quả sau này đấy nó sẽ xảy ra như thế nào thì đấy cũng tuyên truyền để bà con biết được.
Như bao gia đình đồng bào Mông ở Nà Hẩu, chủ yếu sống dựa vào phát triển kinh tế nông lâm nghiệp.
Ông Giàng Trần Dìn mạnh dạn chuyển đổi cơ cấu cây trồng trên đất kém hiệu quả, thực hiện tốt chính sách phủ xanh, đất trống, đồi núi trọc, phát triển cây quế.
Mang lại nguồn thu nhập ổn định cho gia đình và được người dân học hỏi.
Ông Giang Trần Diên.
Luôn tâm niệm muốn vận động tuyên truyền được bà con thì phải có cách làm phù hợp, bản thân cần gương mẫu đi đầu.
Là người được cộng đồng tín nhiệm và tin tưởng, có mối liên hệ chặt chẽ và ảnh hưởng nhất định với cộng đồng.
Những năm qua, ông Giàng Trẩn Dìn luôn tham gia xây dựng hệ thống chính trị tại cơ sở, vận động bà con giữ gìn bản sắc văn hóa của dân tộc mình.
Xây dựng nông thôn mới, đẩy lùi các hủ tục lạc hậu, mê tín dị đoan.
Các đoàn thể và các ngành các cấp cố gắng tuyên truyền để bà con hiểu được về những cái chủ trương của nhà nước và những cái phát triển nông thôn mới.
Sau này thì nói chung là về những cái phát triển nông thôn mới này thì có nhiều bà con rất băn khoăn là tại vì nghèo.
Nên là vẫn còn rất khó khăn, nên là sau này thì chắc cũng sẽ có những cái vướng mắc và những cái khó khăn tiếp theo.
Nhưng mà chúng tôi cũng sẽ cố gắng để tuyên truyền làm sao để bà con hiểu được và bà con tự lập và tự cường.
Để cố gắng vươn lên những cái mà thoát nghèo.
Gia Lang Giang Trần Dìn cùng những cán bộ thôn xã cũng thường xuyên tuyên truyền, phổ biến những kiến thức cho chúng tôi.
Liên quan đến phong tục tập quán, tín ngưỡng truyền thống như không thách cưới, không tảo hôn, bảo vệ rừng, bảo vệ môi trường, xây dựng nông thôn mới.
Mặc dù đã lớn tuổi, nhưng tôi hiểu những điều được tuyên truyền là đúng, góp phần cải thiện và nâng cao chất lượng cuộc sống.
Nên tôi cũng luôn nhắc nhở con cháu cần có ý thức cùng gìn giữ, đoàn kết để bảo vệ và xây dựng bản làng chung.
Với sự chuyển mình và khởi sắc trong những năm qua, xã Nà Hẩu phấn đấu đến hết năm 2024 sẽ hoàn thành toàn bộ tiêu chí nông thôn mới.
Để đạt được mục tiêu đó, bên cạnh sự quan tâm và đầu tư của nhà nước thì những người già làng, trưởng bản như ông Giàng Trần Dìn.
Đã thực sự trở thành lực lượng nòng cốt.
Là cầu nối giữa Đảng bộ chính quyền với người dân để cùng chung tay xây dựng nông thôn mới.
Họ chính là điểm tựa để người dân tin và làm theo, góp phần xây dựng cuộc sống ấm no, hạnh phúc trên mỗi bản làng.
Chương trình Dân tộc miền núi tuần này xin được tạm dừng tại đây. Hẹn gặp lại quý vị và các bạn trong những chương trình lần sau.

Xây dựng chương trình. Quý.